Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc và tham dự diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế.
Vành đai và Con đường, sáng nay ngày 12 tháng 5 tại nhà khách Điếu Ngư Đài Bắc Kinh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tham dự và phát biểu tại tọa đàm hợp tác kinh tế thương mại Việt Nam Trung Quốc 2015.
Tọa đàm do Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam và Bộ Thương mại Trung Quốc.
Ủy ban Xúc tiến Thương mại Quốc tế Trung Quốc, Tổng Thương hội Trung Hoa tại Hồng Kông phối hợp tổ chức.
Tọa đàm có sự tham dự của Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Và Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Trung Quốc Uông Dương.
Cùng đại diện lãnh đạo một số bộ ngành hai nước và gần 500 đại diện các doanh nghiệp.
Phát biểu khai mạc, Phó Thủ tướng Trung Quốc Uông Dương đánh giá cao tiềm năng.
Và kết quả hợp tác kinh tế, thương mại giữa hai nước thời gian qua.
Khẳng định Trung Quốc sẽ tiếp tục khuyến khích các doanh nghiệp mở rộng đầu tư tại Việt Nam.
Và hỗ trợ mạnh mẽ để doanh nghiệp Việt Nam đầu tư sang Trung Quốc.
Thúc đẩy sự cân đối thương mại giữa hai bên, đề nghị hai bên tăng cường kết nối chiến lược phát triển.
Đi sâu vào hợp tác kinh tế thương mại, thúc đẩy hợp tác về năng lực sản xuất.
Phát biểu tại tọa đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam đặc biệt coi trọng.
Và ưu tiên thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư với Trung Quốc.
Sẵn sàng tạo mọi điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Trung Quốc hợp tác đầu tư kinh doanh có hiệu quả.
Ổn định lâu dài gắn với sự phát triển bền vững của Việt Nam. Mẫu thành công trong quá trình đổi mới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai bên tạo điều kiện thuận lợi để các mặt hàng có thế mạnh của hai bên.
Được tiếp cận thị trường của nhau, nhất là nông thủy hải sản đã qua chế biến, điện tử, hàng tiêu dùng của Việt Nam.
Và các sản phẩm công nghệ, linh kiện đầu vào phục vụ sản xuất, hàng tiêu dùng của Trung Quốc.
Việt Nam hoan nghênh Trung Quốc đầu tư các dự án có hàm lượng công nghệ cao, tiêu biểu cho trình độ phát triển của Trung Quốc.
Chú trọng vấn đề bảo vệ môi trường, quan tâm lợi ích của người lao động và tham gia tích cực hơn vào các hoạt động an sinh xã hội tại Việt Nam.
Trong khuôn khổ tọa đàm, doanh nghiệp hai bên đã ký kết một số thỏa thuận hợp tác trong các lĩnh vực phân phối sữa.
Thành lập nhà máy sản xuất giống lúa, sản xuất xi măng, du lịch.